Lĩnh vực hoạt động chủ yếu là nông nghiệp, công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, tín dụng.
Hầu hết những thành viên tham gia đều thấy hài lòng vì lợi ích được bảo đảm. Thực hiện cái hội quán để làm vườn.